Sẽ nhập khẩu thịt lợn từ Pháp, Indonesia. Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành quyết định xử phạt về thuế truy thu với Asanzo hơn 68 tỷ đồng.
Trong phần tin quốc tế, hơn 100 phần tử IS đào thoát khỏi nhà tù ở Syria.
Mỹ dỡ bỏ trừng phạt đối với Thổ Nhĩ Kỳ.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay ngày 24 tháng 10, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Hội nghe và thảo luận về những vấn đề còn có ý kiến khác nhau của dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật cán bộ công chức và luật viên chức.
Trong đó có quy định về chính sách đối với người tài năng.
Theo quan điểm của nhiều đại biểu, dự thảo cần bổ sung làm rõ khái niệm người có tài năng trong hoạt động công vụ để áp dụng chung cho tất cả các ngành nghề địa phương.
Có ý kiến đề nghị bổ sung một số nguyên tắc chung trong việc xác định cơ chế chính sách thu hút, trọng dụng, đãi ngộ người có tài năng.
Nếu như cứ quy định.
Là có năng lực vượt trội thì rất có thể lại có cửa để đưa những cái công chức thuộc diện 5C vào trong cái đối tượng này để hưởng cái chính sách trọng dụng và chế độ đãi ngộ.
Tôi cho rằng là cái việc mà hiểu như thế nào cho đúng để đối với cái người mà có cái chuyên môn vượt trội cũng đã khó.
Bởi vì trong thực tế chúng ta rất là khó để mà có thể định lượng được.
Tổ chức một cái kỳ thi, camera thì nó lắp khắp nơi.
Thế rồi là an ninh canh gác vòng trong vòng ngoài.
Nhưng ngân hàng đề thi thì cũng bảo vệ rất là nghiêm ngặt.
Nhưng mà nghe thì.
Có vẻ nghiêm túc.
Nhưng mà tiêu cực thì vẫn hoàn toàn tiêu cực.
Và tất cả các cái khâu có thể làm rất nghiêm.
Nhưng chỉ một khâu là cái khâu chấm thi thôi.
Thì tôi nghĩ rằng là nó đã có thể nó làm sai lệch hết tất cả.
Xuất phát từ thực tiễn.
Trong thời gian qua.
Nhiều ngành, nhiều cấp đã ban hành nhiều chính sách nhằm thu hút người có tài năng vào làm việc ở ngành cấp mình.
Trong đó có cả suất kinh phí để đào tạo nguồn nhân lực từ các nước tiên tiến.
Tuy nhiên, do chính sách hiện hành ràng buộc nên nhiều nhân tài được thu hút.
Và nhiều du học.
Sinh sau khi ra trường không thể làm việc được ở các cơ quan nhà nước.
Do không đậu ở kỳ thi công chức.
Hoặc do các cơ quan phù hợp với chuyên môn nghiệp vụ không còn vị trí việc làm để tuyển dụng.
Thực tiễn ấy đã làm lãng phí về tiền của đào tạo, lãng phí chất xám.
Chúng ta cũng đã từng nghe dư luận xã hội phản ánh không tin vào việc người tài được trọng dụng.
Cho rằng vào được bộ máy nhà nước.
Làm được cán bộ công chức nhà nước.
Là phải có những thứ như tiền tệ, hậu duệ, quan hệ.
Đó là dư luận.
Nên theo tôi, để thực hiện đúng bản chất của việc trọng dụng người tài.
Thì cần bổ sung quy định ngay trong dự thảo luật cơ chế để phát hiện người có tài năng.
Cơ chế ràng buộc trách nhiệm đối với những người có trách nhiệm.
Thực hiện chính sách trọng dụng người có tài.
Đồng thời cũng cần quy định xử lý trách nhiệm nếu không thực hiện đảm bảo chính sách đối với người có tài năng.
Một số ý kiến đề nghị bổ sung làm rõ hơn về nguyên tắc, cách thức, giá trị, thẩm quyền.
Quy trình thực hiện.
Kiểm định chất lượng đầu vào công chức.
Có ý kiến đề nghị giao cho các bộ ngành cơ quan trực tiếp tuyển dụng kiểm tra chất lượng đầu vào công chức.
Xử lý cán bộ công chức đã nghỉ hưu, bị giáng chức, cách chức.
Bên hành lang Quốc hội, trao đổi với phóng viên về hình thức kỷ luật, xóa tư cách chức vụ được quy định trong dự thảo luật.
Nhiều đại biểu cho rằng cần làm rõ hình thức kỷ luật này chỉ là xóa cái danh của cán bộ công chức đó.
Trong khi các chế độ chính sách kèm theo chức danh như hệ số phụ cấp, thưởng có bị truy thu hay không.
Cái phụ cấp, những cái chế độ tiêu chuẩn của người ta là người ta đang hưởng khi người ta đang chính danh ở cái vị trí công việc đấy.
Thì nhà nước đài thọ cho người ta hưởng những cái chế độ đó khi người ta đang đảm nhiệm vị trí đó là hoàn toàn phù hợp.
Thế bây giờ nghĩ.
Mình xóa cái chức danh đấy đi rồi buộc phải quay trở lại để thu hồi tất cả những cái khoản đấy.
Thì tôi cảm thấy có một cái điều gì đấy nó không ổn, nó không ổn.
Và khi đã xóa chức danh thì đương nhiên các chế độ chính sách của họ là bị mất đi.
Như vậy là logic với cái sự cống hiến và cái vị trí mà của họ vừa quá trình trước đây cũng như là vị trí hiện bây giờ.
Tôi nghĩ rằng là đánh vào cái danh dự của những người đó.
Rồi uy tín của họ trong xã hội.
Rồi dòng tộc, người thân của họ cũng đủ để tôi thấy là cũng cần thiết để nhằm răn đe.
Để chấn chỉnh cán bộ đương nhiệm có trách nhiệm trong thi hành công vụ.
Nếu mà cơ quan quản lý và xác định mức độ vi phạm đến mức độ nào.
Thì phải chọn hình thức xử lý đến cái vi phạm của cán bộ công chức đấy.
Nếu mà bị truy tố thì anh phải xử lý nghiêm khắc hơn là từ việc là bỏ tù đến khai trừ Đảng.
Nếu mà ở phê bình khiển trách cảnh cáo thì có thể là ở cái mức độ là cách chức hoặc là chuyển công tác.
Hoặc là cho thôi việc.
Tất cả những cái trường hợp đấy là phải có quy định rõ ở trong luật.
Trong khuôn khổ năm hữu nghị Việt Nga hướng tới kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Ngày 23 tháng 10 tại Trường Đại học Quan hệ Quốc tế.
Quốc gia Moscow đã diễn ra hội thảo Quan hệ Nga-ASEAN, vai trò của Việt Nam do Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga.
Và Trung tâm ASEAN thuộc Đại học Quan hệ Quốc tế Quốc gia Moscow đồng tổ chức.
Phát biểu khai mạc hội thảo, Đại sứ Ngô Đức Mạnh đã điểm lại tình hình hợp tác giữa ASEAN và Nga trong thời gian qua.
Khẳng định Việt Nam hoan nghênh và ủng hộ việc tăng cường quan hệ hợp tác Nga ASEAN.
Nhất là vai trò quan hệ của Nga trong việc duy trì hòa bình, ổn định ở khu vực.
Trong lĩnh vực chính trị an ninh.
Đại sứ Ngô Đức Mạnh cho rằng quan hệ chính trị giữa Nga và ASEAN đang phát triển tốt đẹp.
Cơ chế tiếp xúc, gặp gỡ, đặc biệt ở cấp cao, được duy trì thường xuyên.
Về hợp tác kinh tế thương mại, hai bên đang triển khai nhiều thỏa thuận đã ký kết trong các lĩnh vực khoa học.
Kỹ thuật, du lịch, giáo dục, tiến tới tổ chức các năm chéo văn hóa giữa Nga và ASEAN.
Nhằm gắn kết hiểu biết giữa Nga với các nước trong khu vực.
Kết thúc buổi hội thảo, các đại biểu thống nhất với quan điểm rằng Nga và ASEAN còn rất nhiều dư địa.
Để phát triển hợp tác sâu rộng và Việt Nam sẽ tiếp tục phát huy vai trò cầu nối.
Đặc biệt trong năm nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN 2020 để có những đóng góp thực chất và hiệu quả.
Cho quan hệ hợp tác cùng có lợi giữa Nga và ASEAN.
Tối ngày 23 tháng 10, lễ trao huân chương Isala tự do hạng nhất.
Huân chương phát triển hạng nhất của nhà nước Lào, Huân chương lao động hạng ba của nhà nước Việt Nam.
Tặng công ty Star.
Telecom được tổ chức trọng thể tại thủ đô Viêng Chăn, Lào.
Nhân dịp Star Telecom kỷ niệm 10 năm ngày thành lập thương hiệu Unitel tại Lào.
Tổng Giám đốc Star Telecom Lưu Mạnh Hà cho biết, đến nay công ty đã tạo nên một hạ tầng viễn thông đạt chuẩn quốc tế.
Phủ khắp 100% tỉnh, thành phố của Lào với 8.000 trạm phát sóng, 30.000 km cáp quang.
Star Telecom là công ty liên doanh của Viettel tại Lào với Lào Asia Telecom, công ty trực thuộc Bộ Quốc phòng Lào.
Sau 10 năm triển khai.
Hoạt động kinh doanh viễn thông tại Lào, hiện công ty là nhà mạng lớn nhất tại Lào với hơn 3,3 triệu khách hàng.
Chiếm hơn 54% thị phần viễn thông.
Trả lời phỏng vấn báo chí Việt Nam tại buổi lễ, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Lào khẳng định.
Chính phủ Lào đánh giá cao những đóng góp và hoạt động của công ty Star Telecom đối với sự phát triển kinh tế.
Xã hội của Lào, góp phần không nhỏ vào mối quan hệ Lào Việt Nam cũng như mối quan hệ giữa quân đội hai nước.
Ủy ban Nhân dân huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam vừa quyết định phê duyệt kết quả lựa chọn nhà thầu.
Xây dựng công trình cầu Hà Tân thuộc xã Duy Vinh.
Dự án do Ủy ban Nhân dân huyện Duy Xuyên làm chủ đầu tư với tổng mức đầu tư gần 50 tỷ đồng.
Từ nguồn vốn ngân sách trung ương hỗ trợ khắc phục thiên tai và ngân sách của địa phương.
Thay thế cho cầu Hà Tân hiện đang xuống cấp nghiêm trọng.
Theo thiết kế, công trình cầu Hà Tân sẽ được xây dựng vĩnh cửu với kết cấu cầu dầm bê tông cốt thép.
Dự ứng lực, mố trụ bằng bê tông cốt thép, chiều dài cầu 237 m, gồm 7 nhịp dầm, mỗi nhịp dài 33 m.
Đường dẫn hai đầu cầu theo tiêu chuẩn đường cấp 5 đồng bằng, mặt cắt ngang 7,5 m.
Tốc độ thiết kế 40 km trên giờ, kết cấu mặt đường bê tông xi măng.
Dự kiến công trình sẽ khởi công vào cuối tháng 11 năm 2019.
Việc đầu tư xây dựng cầu Hà Tân sẽ giúp hoàn thiện hệ thống.
Giao thông liên vùng nối huyện Duy Xuyên với thành phố Hội An và các khu vực lân cận thuộc xã Duy Vinh.
Từ đó tạo điều kiện hoàn thiện cơ sở hạ tầng theo quy hoạch nông thôn mới.
đáp ứng nhu cầu đi lại, vận chuyển hàng hóa của nhân dân.
Góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội ở khu vực vùng đông của tỉnh Quảng Nam.
Thưa quý vị, trước thực trạng bờ biển Hội An chịu tác động mạnh của sóng biển và triều cường.
Đe dọa nghiêm trọng đến các tuyến đê kè và làm sạt lở các vạt rừng dương phòng hộ ven biển.
Tỉnh Quảng Nam đã được nhà nước hỗ trợ 40 tỷ đồng để chống sạt lở khẩn cấp.
Theo thống kê, hiện tại khu vực bờ biển Hội An có hàng chục điểm sạt lở kè.
Chắn sóng và rừng phòng hộ, tập trung chủ yếu ở hai phường Cửa Đại và Cẩm An. Việc triển khai các công.
Trình nhằm bảo vệ khẩn cấp bờ biển Hội An được kỳ vọng sẽ hạn chế được tình trạng sạt lở ngày càng phức tạp.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của sự thay đổi dòng chảy sông Thao tại địa bàn khu 4 xã Động Lâm.
Huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ đã xảy ra sạt lở bờ sông, sạt tường rào của nhiều hộ dân và công trình của khu dân cư.
Khu 4 xã Động Lâm có 147 hộ dân với gần 500 nhân khẩu, nằm trải dài dọc ven sông Thao với chiều.
Dài gần 1 km. Do vị trí khu dân cư nằm trên đoạn sông đổi dòng, mỗi đợt nước sông dâng cao.
Dòng chảy xiết nên tình trạng sạt lở.
Thường xuyên diễn ra. Đặc biệt vào tối ngày 21 tháng 10, nước sông dâng khiến bờ sông bị sạt lở đoạn dài 20 mét.
Dọc theo bờ sông khiến hộ gia đình ông Đỗ Đức Thao bị sạt lở mất 80 m hai diện tích đất trồng cây.
Lâu năm, đồng thời gây nguy cơ sạt lở tới công trình chùa Tích Lâm khi điểm sạt lở cách móng nhà chùa một.
Đến thời điểm này, tình trạng sạt lở diễn biến phức tạp, chính quyền và người dân địa phương đã.
Có những biện pháp khắc phục tạm thời. Tuy nhiên, để bảo đảm ổn định cuộc sống của người dân nơi đây.
Các cấp các ngành trong tỉnh Phú Thọ và huyện Hạ Hòa cần có phương án xử lý tình trạng trên một cách triệt để.
Thời gian gần đây, người dân ở xã Mông Hóa, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hòa Bình liên tục phản ánh về tình.
Trạng ô nhiễm môi trường do nước xả thải và khói bụi của cơ sở sản xuất tái chế nguyên liệu bao bì.
Thành hạt nhựa gây ra. Cơ sở này bắt đầu đi vào hoạt động sản xuất từ tháng 8 năm 2018 với công.
Suất khoảng 300 tấn thành phẩm một năm. Theo Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Hòa Bình, dây.
Truyền công nghệ sản xuất, hệ thống xử lý nước thải, chất thải của cơ sở này không đáp ứng các.
Tiêu chuẩn cần có. Nguyên liệu đầu vào chủ yếu là các loại bao bì, ni lông đã qua sử dụng, có nhiều.
Tạp chất và chất thải nguy hại. Đầu tháng 4 năm nay, cơ sở này đã bị các đơn vị chức năng kiểm tra.
Đột xuất, phát hiện việc xả nước thải chưa xử lý ra môi trường và đã lập biên bản vi phạm theo quy định của pháp luật.

Thưa quý vị, Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành quyết định xử phạt về thuế với công ty cổ phần tập đoàn Asanzo với tổng số tiền truy thu phạt chậm nộp trên 68 tỷ đồng.
Cục Thuế Tp Hcm đã ký quyết định xử phạt vi phạm hành chính về thuế đối với Asanzo với các hành vi vi phạm về thuế giá trị gia tăng, thuế thu nhập doanh nghiệp, thuế thu nhập cá nhân, về giao dịch liên kết, về bán hàng không xuất hóa đơn, sử dụng bất hợp pháp hóa đơn, hóa đơn nội dung không có thực.
Mua linh kiện rồi thuê gia công lắp ráp nhưng không kê khai, nộp thuế tiêu thụ đặc biệt. Tổng số tiền phạt, truy thu, chậm nộp của Asanzo là 68 tỷ đồng.
Cục Thuế Tp Hcm cũng đã ký quyết định chuyển hồ sơ để truy cứu trách nhiệm hình sự về hành vi trốn thuế đối với Asanzo cho Công an Tp Hcm và Bộ Công an.
Ngày 23 tháng 10, Công an thành phố Đà Nẵng đã phát đi cảnh báo về tình trạng xuất hiện một website giả mạo cổng thông tin điện tử của Bộ Công an.
Theo công an thành phố Đà Nẵng, đơn vị phát hiện.
Một website có tên miền như trên màn hình và giả mạo cổng thông tin điện tử Bộ Công an. Qua điều tra, đơn vị xác định tên miền có máy chủ đặt tại Hoa Kỳ và cố tình giả mạo nhằm tạo niềm tin cho người truy cập.
Qua đó, khi người truy cập vào mục phần mềm giám sát thì hệ thống sẽ tự động tải về một tập tin độc hại có tên vn.apk. Tập tin này có thể chiếm quyền điều khiển, đánh cắp thông tin dữ liệu quan trọng trên các thiết bị điện tử.
Công an thành phố khuyến cáo cá nhân, tổ chức cảnh giác, không truy cập và nhanh chóng xóa bỏ các tập tin độc hại. Đơn vị cũng cho hay, đối với các website thuộc hệ thống chính phủ của Việt Nam thường có tên miền với đuôi .gov.
Thưa quý vị và các bạn, với phương châm vào từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng đối tượng, các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Yên Bái đã chủ động tham mưu cho các cấp ủy chính quyền địa phương làm tốt công tác tuyên truyền, vận động người dân tự giác giao nộp vũ khí, vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ, nhất là những địa bàn trọng điểm.
Toàn tỉnh đã vận động thu hồi 216 khẩu súng, đấu tranh làm rõ 14 vụ, 20 đối tượng tàng trữ sử dụng mua bán vận chuyển pháo trái phép, thu giữ gần 130 kg pháo các loại, khởi tố 2 vụ với 3 đối tượng, xử lý hành chính 12 vụ với 17 đối tượng.
Thời gian tới, Công an Yên Bái sẽ tiếp tục và tích cực quản lý, vận động thu hồi vũ khí vật liệu nổ nhằm góp phần giữ vững an ninh trật tự tại cơ sở.
Thưa quý vị và các bạn, dịch tả lợn châu Phi đã và đang gây thiệt hại rất nặng nề, khiến cho hàng nghìn hộ dân trên địa bàn tỉnh Đồng Nai, nơi được xem là thủ phủ chăn nuôi lợn của cả nước, đang rơi vào cảnh khốn đốn vì nợ nần.
Địa phương đã hỗ trợ cho người dân chuyển đổi cơ cấu vật nuôi. Tuy nhiên, việc chuyển đổi ồ ạt này có nguy cơ khiến cho cung vượt cầu, tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Đợt dịch tả lợn châu Phi đã làm cho đàn lợn gần 200 con của gia đình bà Hoàng Thị Thương.
Phải tiêu hủy. Với số lượng lợn bị thiệt hại, bà Thương đã được nhà nước hỗ trợ 250 triệu đồng.
Sau khi nhận được tiền, gia đình bà đã cải tạo chuồng lợn để có thể nuôi hơn 6.000 con gà và 2.000 con vịt nhằm duy trì kinh tế gia đình.
Xã cũng được nhà nước cũng hỗ trợ cho được số vốn, bây giờ quay lại làm gà vịt.
Nói chung là cũng giờ mình ấy làm có được một số vốn lớn để mà làm thì nói chung mình cũng thích như vậy, nhưng mà không biết sao bây giờ.
Ý mong muốn là giờ nuôi.
Cho nó mấy năm sau mình nuôi lại được heo được chẳng hạn.
Việc nhiều hộ chuyển đổi sang nuôi gà, vịt, dê khiến tổng đàn các vật nuôi này đã tăng cao tại Đồng Nai.
Giao động mỗi gia đình chuyển đổi sang nuôi từ 2.000 đến 4.000 con gà, vịt.
Tuy nhiên khi hỏi về đầu ra thì đa số bà con nông dân đều cho biết sẽ bán cho thương lái.
Và tùy thuộc vào giá cả thời điểm xuất bán nên tiềm ẩn nhiều rủi ro cao.
Có nghĩa là nó theo thị trường thôi.
Nói chung là không.
Mối này mua thì cũng mối khác mua thì nó cũng ổn định giá hết.
Nhưng mà có nghĩa là ví dụ nó giá chung, ví dụ như nhiều quá thì giá nó hạ cũng toàn các nơi hạ hết chứ không phải là riêng gì mình.
Sau hơn 4 tháng xuất hiện dịch tả lợn châu Phi đã khiến tổng đàn lợn của tỉnh Đồng Nai giảm hơn 1 triệu con.
Để hỗ trợ cho người chăn nuôi, địa phương đã chi hơn 800 tỷ đồng.
Trong đó đến thời điểm này đã giải ngân số tiền hơn 320 tỷ đồng.
Qua đó kịp thời hỗ trợ nông dân có nguồn vốn để chuyển đổi vật nuôi.
Tuy nhiên, ngành chức năng cũng khuyến cáo bà con nông dân cần thận trọng khi chuyển đổi.
Chúng tôi cũng đã khuyến cáo bà con khi mà chuyển đổi công năng thì phải lưu ý cái đầu ra cho cái sản phẩm mà mình chuẩn bị đầu tư.
Ví dụ như đối với con vịt, con gà thì cũng phải tập trung cho cái ngoài cái việc mà đảm bảo vẫn an toàn dịch cúm gia cầm.
Còn phải đảm bảo cái đầu ra cho sản phẩm, phải có cái liên kết chặt chẽ.
Với các cái công ty chăn nuôi lớn như là CP, Japfa, người ta cung cấp cám, cung cấp giống cho mình.
Và người ta đảm bảo được cái đầu ra cho cái sản phẩm mình nuôi.
Như vậy thì nó mới mang tính bền vững.
Dịch tả lợn châu Phi đã và đang diễn biến phức tạp và chưa có dấu hiệu dừng lại.
Thời điểm này, người chăn nuôi chuyển đổi cơ cấu vật nuôi là tốt nhưng cần thận trọng khi chuyển đổi.
Trong đó phải tìm được liên kết đầu ra ổn định, tránh tình trạng ồ ạt chuyển đổi.
Kéo theo hệ lụy cung vượt cầu, giá cả rớt thê thảm lại rơi vào cảnh khốn đốn.
Từ ngày 23 đến ngày 27 tháng 10 tại thành phố Hồ Chí Minh, 15 hãng xe thương hiệu hàng đầu thế giới.
Đã tham gia Việt Nam Motor Show 2015.
Đây là sự kiện được mong chờ nhất trong năm của cộng đồng yêu xe cả nước.
Bên cạnh những mẫu xe chủ lực đến từ các.
Các hãng nổi tiếng như Audi, Ford, Toyota hay Mercedes-Benz.
Sự kiện Việt Nam Motor Show năm nay ghi nhận lần đầu có mặt của thương hiệu xe thuần Việt là VinFast.
Đây cũng là lý do thú vị thu hút khách tham quan đến với sự kiện.
Đại diện Hiệp hội các nhà nhập khẩu ô tô chính hãng Việt Nam cho biết.
Việc áp dụng giải pháp công nghệ tương tác đột phá giúp khách hàng có cơ hội trải nghiệm các mẫu xe mới.
Dẫn đầu xu hướng mọi phân khúc trên thị trường hiện nay.
Thị trường ô tô 9 tháng đầu năm ghi nhận có nhiều sự thay đổi.
Các chính sách đối với ngành ô tô đã có những dịch chuyển tiến bộ hơn.
Thúc đẩy đầu tư phát triển các dây chuyền lắp ráp xe hơi và lành mạnh hóa thị trường nhập khẩu.
Đây là dịp cho thấy chiến lược riêng của mỗi thương hiệu và sự chuẩn bị cho cuộc đua đường dài.
Khi ngành công nghiệp ô tô Việt Nam đang phát triển theo hướng sản xuất lắp ráp so với nhập khẩu như trước.
Với mong muốn giới thiệu các sản phẩm tiêu biểu của tỉnh Thanh Hóa đến với người tiêu dùng ở Nga.
Đồng thời hỗ trợ cho các doanh nghiệp của tỉnh xúc tiến thương mại.
Tỉnh Thanh Hóa đã khai trương gian hàng giới thiệu sản phẩm.
Tại khu tổ hợp đa chức năng Hà Nội Moscow tại thủ đô Moscow, Liên bang Nga.
Tại gian hàng trưng bày sản phẩm, tỉnh Thanh Hóa đã mang tới giới thiệu nhiều mặt hàng truyền thống của địa phương.
Đa dạng về chủng loại và mẫu mã. Từ các sản phẩm thủ công mỹ nghệ như chiếu cói, sản phẩm mây che đan.
Cho tới những mặt hàng thực phẩm, công nghiệp nhẹ như sản phẩm từ gấc, các loại nông sản đóng hộp.
Không chỉ có vậy, tại gian hàng còn giới thiệu một số sản phẩm truyền thống hướng tới khách hàng là cộng đồng người Việt.
Tại Liên bang Nga như các loại gia vị, nước mắm, bánh kẹo truyền thống.
Đây là những sản phẩm tiêu biểu của hơn 20 doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Lãnh đạo tỉnh Thanh Hóa hy vọng gian hàng trưng bày sản phẩm của địa phương tại Liên bang Nga.
Sẽ là cầu nối giữa người dân và các đối tác kinh doanh Liên bang Nga với doanh nghiệp của tỉnh.
Thanh Hóa cũng cam kết sẽ hỗ trợ, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các nhà đầu tư đến đầu tư, sản xuất, kinh doanh tại địa phương.
Theo Sở Y tế tỉnh Lào Cai, hiện nay toàn tỉnh còn thiếu hơn 300 bác sĩ, trong đó đặc biệt là các bác sĩ ở tuyến cơ sở.
Tính bình quân thời điểm hiện tại, mỗi huyện trong tỉnh có từ 30 đến 40 bác sĩ, tỷ lệ bác sĩ đạt 12,1 trên 10.000 dân.
Hiện toàn tỉnh Lào Cai có 4.835 cán bộ làm y tế.
Trong đó có 857 bác sĩ, 166 dược sĩ đại học.
Tuy nhiên, để bảo đảm đủ chỉ tiêu bác sĩ tại các cơ sở trong toàn tỉnh, vẫn cần thêm trên 300 bác sĩ nữa.
Đặc biệt là tại các bệnh viện và trạm y tế tuyến cơ sở.
Trong thời gian tới, cùng với việc tiếp tục thực hiện thu hút nhân lực cho ngành y tế theo chính sách thu hút đãi ngộ.
Hỗ trợ đào tạo nguồn nhân lực của tỉnh Lào Cai. Sở Y tế sẽ tham mưu cho tỉnh có thêm chính sách hỗ trợ để thu hút.
Đưa các bác sĩ về tuyến cơ sở, đồng thời liên kết với các bệnh viện tuyến trung ương để tổ chức đào tạo bác sĩ theo hình thức cầm tay chỉ việc.
Đào tạo bác sĩ sau đại học để mỗi bác sĩ có thể nâng cao trình độ, làm được nhiều việc hơn, nhiều chuyên ngành hơn nhằm bảo đảm tốt hơn cho công tác y tế trên địa bàn.
Trong phần tin quốc tế, hơn 100 phần tử IS đào thoát khỏi nhà tù ở Syria.
Mỹ dỡ bỏ trừng phạt đối với Thổ Nhĩ Kỳ.
Hơn 100 phần tử thuộc tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng đã trốn thoát khỏi các nhà tù ở Syria nhờ lợi dụng tình hình hỗn loạn do chiến dịch quân sự của Thổ Nhĩ Kỳ triển khai trên miền Bắc nước này.
Giới chức ngoại giao của Mỹ vừa xác nhận thông tin trên.
Theo thông tin từ một quan chức ngoại giao cấp cao Mỹ, có khoảng hơn 100 phần tử IS đã đào thoát khỏi các nơi giam giữ.
Và hiện không rõ tung tích. Mỹ đang giám sát tình hình hết sức có thể và các nhà tù giam giữ tù nhân IS là một trong những ưu tiên hiện nay của chính quyền Washington.
Tuy nhiên, tuyên bố trên lại mâu thuẫn với tuyên bố của Tổng thống Mỹ Donald Trump trước đó trên Twitter rằng các tù nhân IS đều vẫn đang bị giam giữ.
Ankara coi các lực lượng người Kurd ở Syria là các tổ chức khủng bố, nhưng các lực lượng này trước đó được Mỹ hỗ trợ để tiêu diệt IS trong khu vực.
Chiến dịch của Thổ Nhĩ Kỳ vì thế làm dấy lên lo ngại về nguy cơ ảnh hưởng tới các nỗ lực trong cuộc chiến chống khủng bố vốn chưa hoàn toàn kết thúc.
Cũng liên quan đến tình hình chiến sự tại Syria, Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa cho biết sẽ dỡ bỏ những trừng phạt đã áp đặt đối với Thổ Nhĩ Kỳ.
Phát biểu tại Nhà Trắng, Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết ông đã chỉ thị Bộ Tài chính dỡ bỏ tất cả những lệnh trừng phạt áp đặt đối với Thổ Nhĩ Kỳ, vốn được Washington công bố vào ngày 14 tháng 10 vừa qua, sau khi Ankara phát động chiến dịch quân sự tại Syria. Thank you very much. Early this morning, the government of Turkey informed my administration that they would be stopping of American blood. No injury.
Nhà lãnh đạo Mỹ khẳng định tuyên bố ngừng chiến dịch của Thổ Nhĩ Kỳ đã khiến lệnh ngừng bắn tại miền Bắc Syri trở thành vĩnh viễn.
Ngay sau phát biểu của ông Trump, trang web của Bộ Tài chính Mỹ cũng xác nhận dỡ bỏ những trừng phạt áp đặt với các bộ quốc phòng và bộ năng lượng của Thổ Nhĩ Kỳ.
Trước đó cùng ngày, Tổng thống Trump đã hoan nghênh thỏa thuận đạt được giữa Nga và Thổ Nhĩ Kỳ hôm 22 tháng 10, đồng thời coi đây là một thành công lớn.
Về phía Nga, sau khi Thổ Nhĩ Kỳ ngừng chiến dịch quân sự tại Đông Bắc Syria trong 24 giờ qua, các nhóm quân cảnh Nga và quân đội chính phủ Syria đã được điều động tới khu vực này.
Tiếp tục thông tin về cuộc chạy đua vào Nhà.
Trắng, cựu Phó Tổng thống Mỹ Joe Biden đã đạt được tỷ lệ ủng hộ cao nhất kể từ tháng 4 năm nay trong số các ứng cử viên chạy đua cho đề cử của Đảng Dân Chủ trong cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ năm 2000.
Kết quả cuộc thăm dò dư luận ngày hôm qua của CNN cho thấy cựu Phó Tổng thống Mỹ Joe Biden đã nhận được tỷ lệ ủng hộ lên tới 34% từ những người tham gia khảo sát được xác định là cử tri của Đảng Dân Chủ hoặc nghiêng về Đảng Dân Chủ.
Theo sau ông Joe Biden là thượng nghị sĩ bang Massachusetts.
Elizabeth Warren và thượng nghị sĩ độc lập bang Vermont Bernie Sanders với tỷ lệ ủng hộ lần lượt là 19% và 16%.
Chênh lệch 15% về tỷ lệ ủng hộ so với ứng cử viên bám đuổi ở vị trí thứ hai là khoảng cách lớn nhất mà ông Joe Biden tạo ra được kể từ hồi tháng 4 khi ông tuyên bố tranh cử Tổng thống Mỹ năm 2000.
Liên quan đến tiến trình Brexit, các thành viên của Liên minh châu Âu EU vừa nhất trí về mặt nguyên tắc về việc lùi thời điểm Brexit sau ngày 31 tháng 10, song chưa quyết định được là khoảng thời gian.
Gia hạn này có thể kéo dài trong bao lâu? Sau hội nghị của 27 đại sứ của các quốc gia thành viên EU, không bao gồm Vương quốc Anh, các nước nhất trí về việc gia hạn về nguyên tắc, nhưng khoảng thời gian kéo dài bao lâu vẫn đang được thảo luận.
Pháp đã công khai ủng hộ một khoảng gia hạn ngắn hơn 3 tháng, khoảng thời gian gia hạn mà phía Anh đề xuất.
Trước đó, dù Thủ tướng Anh Boris Johnson khẳng định ông không muốn trì hoãn ngày Anh rời EU, nhưng Chủ tịch Hội đồng châu Âu Donald Tusk vẫn khuyến nghị các đại sứ.
EU nên thông qua đề xuất của Anh về việc gia hạn Brexit thêm 3 tháng đến ngày 31 tháng 1 năm 2020.
Một số báo cáo trước đó đã cho thấy Pháp muốn khoảng thời gian này chỉ dài khoảng 2 tuần, đủ để giúp Thủ tướng Johnson quyết định Hạ viện nhanh chóng thông qua thỏa thuận ly dị.
Tuy nhiên, AFP dẫn ba nguồn tin cho biết chưa có lựa chọn nào thay thế cho ngày 31 tháng 10 ở trên được đề xuất tại hội nghị.
Tiếp theo chương trình là những thông tin đáng chú ý liên quan tới thông tin về Hàn Quốc triển khai các biện pháp hạn chế bụi mịn và Uber.
Công bố tính năng phát hiện tai nạn giao thông.
Thủ đô Seoul của Hàn Quốc và các khu đô thị lân cận vừa bắt đầu triển khai các biện pháp sơ bộ để giảm lượng bụi mịn gây ô nhiễm không khí.
Hàn Quốc chuẩn bị đón mùa đông, đồng nghĩa với việc chất lượng không khí tại nhiều đô thị sẽ giảm đáng kể.
Nồng độ bụi mịn cao kỷ lục đã khiến bầu trời không còn giữ được màu xanh vốn có.
Chi tiêu cho các sản phẩm bảo vệ trước ô nhiễm không khí cũng đã tăng tới 20%.
Chính phủ Hàn Quốc đã quyết định đóng cửa một số trường học, kiểm soát các phương tiện giao thông và công trình xây dựng.
Chính phủ Hàn Quốc cũng đang thúc đẩy phát triển các loại phương tiện thân thiện với môi trường.
Như xe điện hay xe chạy bằng hydro, bên cạnh đó là hạn chế sử dụng năng lượng hóa thạch, tăng tỷ trọng năng lượng tái tạo trong nguồn điện.
Uber vừa công bố một tính năng mới có tên là RideCheck, vốn được tích hợp sẵn trên ứng dụng gọi xe của hãng này.
Với chức năng chính là cảnh báo an toàn cho người dùng. RideCheck hoạt động bằng cách sử dụng dữ liệu GPS.
Con quay hồi chuyển và các cảm biến khác bên trong điện thoại thông minh để phát hiện các sự cố trong suốt chuyến đi.
Như tai nạn xe cộ hoặc xe dừng lâu bất thường.
Nếu Uber xác minh rằng tai nạn đã thực sự xảy ra, hành khách sẽ được hỗ trợ để gọi 9.
Một đội điều hành an toàn của Uber cũng có thể chủ động liên hệ để đảm bảo hành khách thực sự an toàn.
Khi tính năng phát hiện tai nạn giao thông được kích hoạt.
Ridcheck hiện đã chính thức trình làng ở Mỹ và sẽ sớm được triển khai ở các quốc gia khác.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.